Tình trạng nắng hạn gay gắt vừa qua đã làm hơn 13 hộ dân ở tỉnh Bình Định thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Cuộc sống của người dân nơi đây bị đảo lộn và khó khăn.
Trước tình hình đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa triệu tập cuộc họp khẩn cấp.
Yêu cầu các đơn vị phải khẩn trương thực hiện các biện pháp ứng phó với hạn hán.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định, nắng hạn kéo dài trong nhiều tháng qua.
Đã khiến hơn 13 hộ dân với khoảng 55 nhân khẩu ở các huyện bị thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Hàng nghìn hộ dân ở các xã Phước Thuận của huyện Tuy Phước và xã Mỹ Chánh của huyện Phù Mỹ.
Hàng ngày phải đi rất xa để mua từng thùng nước về dùng.
Mọi người đi chở từng thùng từng thùng về để sinh hoạt.
Mà nước thì nó rất là dơ, nó không có trong như mấy hôm.
Bữa giờ cứ cách, bữa giờ cấp nước chắc cũng gần 2 tháng.
Mà nó cũng chưa có nước, mà đi đậu là nước nó dơ cực kỳ.
Để giải quyết nước sinh hoạt của người dân vùng khô hạn, trước mắt chính quyền hỗ trợ vận chuyển nước sạch.
Từ các nhà máy nước đến cấp cho người dân với định mức hỗ trợ tối thiểu là 50 lít một hộ một ngày.
Ở những vùng có nguồn nước ngầm thì mở thêm mạng đường ống, các công trình cấp nước đã có sẵn để cấp nước.
Đồng thời hỗ trợ kinh phí cho người dân khoan giếng bơm nước ngầm sử dụng.
Riêng về cái số 3 thì khoảng.
Đều thiếu nước sinh hoạt. Giếng bơm mà trong khi bơm thì khoảng cỡ 1 đến 2 phút là hết.
Đứng trước cái tình hình này thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng có chỉ đạo cho các ngành.
Mà cụ thể là công an tỉnh thì dùng các cái xe chữa cháy, phòng cháy để mà chở nước sạch.
Đến một số các cái nơi mà có nước sạch như các cái nhà máy nước ở Quy Nhơn.
Là chở đi đến một số các cái điểm của các cái thôn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cũng yêu cầu các đơn vị phải khẩn trương thực hiện các biện pháp ứng phó với hạn hán.
Trong đó ưu tiên cấp nước sinh hoạt cho người dân vùng khô hạn.
Cấp bách nhất là người dân ở xã Phước Thuận và Mỹ Chánh.
Hiện nay nắng hạn tại đây đã làm cho gần 11.500 ha lúa vụ thu bị thiếu nước.
Ha lúa đã chết khô vì hạn hán.